Dự kiến vào cuối tuần này, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổ chức lễ khởi công dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn Cam Lộ La Sơn qua tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Đây là dự án thành phần cao tốc Bắc Nam đầu tiên được khởi công.
Trong số 11 dự án thành phần toàn tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn tuyến này đi trùng với đường Hồ Chí Minh có chiều dài 98,35 km.
Điểm khởi đầu km 0 Cam Lộ thuộc địa phận xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Điểm cuối tại km 102+200 La Sơn, trùng với điểm đầu dự án La Sơn Túy Loan thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Dự án có tổng mức đầu tư khoảng 7.669 tỷ đồng, sử dụng nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Dự kiến dự án sẽ hoàn thành vào năm 2021.
Khi hoàn thành dự án cùng với đoạn La Sơn Túy Loan tạo thành tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn Túy Loan.
Sẽ đáp ứng nhu cầu vận tải, giải tỏa lưu lượng giao thông trên quốc lộ 1A khi tuyến đường đèo và tuyến hầm Hải Vân có sự cố.